Công trình thủy điện Bản Ang vừa ngăn dòng để chạy thử tải gần 2 tháng.
Nhưng hiện nay, nhiều đoạn trên lòng hồ thủy điện chạy dọc theo quốc lộ 7 đã xuất hiện tình trạng sạt lở.
Gây mất an toàn cho người và phương tiện khi tham gia giao thông trên tuyến quốc lộ này.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Công trình thủy điện Bản Ang nằm trên địa bàn xã Xá Lượng, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An.
Do công ty cổ phần thủy điện Nậm Nơn, Nậm Mô.
Thuộc Tổng công ty Cổ phần Phát triển Năng lượng Nghệ An làm chủ đầu tư.
Với công suất 17 MW, tổng kinh phí đầu tư hơn 520 tỷ đồng và được khởi công xây dựng vào tháng 4 năm 2000.
Sau khi hoàn thiện và đưa vào vận hành, công trình thủy điện Bản Ang sẽ cung cấp điện cho hệ thống quốc gia khoảng 70 triệu kW một năm.
Việc đầu tư xây dựng công trình thủy điện Bản Ang được kỳ vọng sẽ góp phần chuyển dịch cơ cấu.
Đẩy mạnh tốc độ phát triển kinh tế cho các địa phương dọc quốc lộ 7.
Tuy nhiên, trong quá trình tích nước hồ chứa thủy điện để chạy thử tải đã gây sạt lở tại vị trí km 165+00 đến km 165+15 phải tuyến.
Km 165 550 đến km 165 570 phải tuyến.
Ta luy dương tiếp giáp với hồ thủy điện bị sạt lở, cống hộp kích thước 3 x 3 m tại km 165+600, nước dâng cao chỉ mép nhựa mặt đường 3,5 m.
Làm ngập hoàn toàn thượng hạ lưu cống, dẫn đến nguy cơ đứt đường vào mùa.
Tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn cho người và phương tiện tham gia giao thông trên tuyến. Trước tình trạng trên, Ủy ban Nhân dân huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An đã có văn bản gửi Cục Quản lý Đường bộ 2.
Đơn vị chủ đầu tư, đơn vị thi công thủy điện Bản Ang yêu cầu kiểm tra, xử lý những đoạn bị sạt lở trên quốc lộ 7 thuộc Bản Ang.
Xã Lưu Kiền để bảo đảm an toàn cho người tham gia giao thông.
trước tình trạng trên ủy ban nhân dân huyện tương dương tỉnh nghệ an đã có văn bản gửi cục quản lý đường bộ hai
đơn vị tru đấu tư đơn vị thi công thủy điện bản an yêu cầu kiểm tra xử lý những đoạn bị sạt lở trên quốc lộ bảy thuộc bản an
Quốc lộ 7 là một trong những tuyến đường trọng yếu nối tỉnh Nghệ An với nước bạn Lào.
Hàng ngày, các phương tiện lưu thông qua đây là rất lớn.
Do vậy, chủ đầu tư nên phối hợp với các cơ quan chức năng sớm có biện pháp khắc phục.
Để bảo đảm an toàn cho người và phương tiện lưu thông trên tuyến đường này.